Vùng biển, vì vậy mà các tàu thuyền cần hết sức lưu ý. Do ảnh hưởng của vùng áp thấp sau đó có khả năng mạnh lên thành áp thấp nhiệt đới.
Trong ngày và đêm hôm nay, vùng nguy hiểm trên Biển Đông có gió mạnh từ cấp 6 trở lên.
Sẽ là từ vĩ tuyến 7 đến 12 độ Vĩ Bắc, phía đông kinh tuyến 113 độ Kinh Đông.
Trong đó khu vực giữa và Nam Biển Đông, bao gồm cả vùng biển huyện đảo Trường Sa sẽ có mưa rông mạnh.
Gió mạnh dần lên mức cấp 6, giật cấp 8 khiến biển động.
Đối với khu vực vùng biển từ Bình Thuận đến Cà Mau, Cà Mau đến Kiên Giang.
Và cả khu vực Vịnh Thái Lan có mưa rào và rông mạnh.
Trong cơn rông có khả năng cao xảy ra lốc xoáy và gió giật mạnh.
Quay trở lại với thời tiết trên khu vực đất liền, dự báo trong ngày hôm nay.
Hai khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ tiếp tục có nắng.
Tuy nhiên cường độ nắng không quá mạnh, bởi vậy mà nhiệt độ trưa chiều nay.
Tại các tỉnh phía Nam sẽ không quá cao, hầu hết chỉ phổ biến ở mức từ 29 đến 32 độ.
Cho khu vực Tây Nguyên và 30 ba mươi ba độ cho các tỉnh thành thuộc khu vực Nam Bộ.
Từ khoảng sau 13 giờ chiều, mây đối lưu sẽ phát triển mạnh ở cả Tây Nguyên và Nam Bộ.
Đến 17 giờ thì sẽ gây mưa rào và rông hầu khắp cho toàn khu vực này.
Và không loại trừ khả năng có những điểm mưa vừa, thậm chí là có mưa to và rông mạnh.
Trở ra với các tỉnh thành phía Bắc trong ngày hôm nay, Bắc Bộ được dự báo sẽ tiếp tục có mưa.
Riêng khu vực vùng núi và Trung Du sẽ có mưa vừa, thậm chí là có nơi mưa to và có rông mạnh.
Trong khi đó, đối với thủ đô Hà Nội cũng như là các khu vực khác thuộc khu vực.
Đồng bằng Bắc Bộ. Mưa sẽ ít hơn và cũng xảy ra gián đoạn, nên nhiệt toàn vùng tiếp tục khá mát mẻ.
Thậm chí là các tỉnh vùng núi và Trung du Bắc Bộ, nhiều nơi nhiệt độ chỉ duy trì ở mức 28 ba mươi độ.
Khu vực có thời tiết nắng nhiều và nền nhiệt cao nhất trong ngày hôm nay sẽ là các tỉnh thành ở miền Trung.
Dự báo trong ngày hôm nay, khu vực các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào đến Quảng Ngãi sẽ có nắng từ sớm.
Nhưng cường độ nắng thì không quá gai gắt, nên nhiệt độ cao nhất trong ngày hôm nay giao động ở mức ba mươi bốn.
Đối với khu vực từ Bình Định trở vào đến Bình Thuận, do chịu tác động của rìa xa phía Tây.
Hoàn lưu vùng áp thấp nên trong ngày hôm nay có lúc có mưa.
Riêng đối với khu vực ven biển sẽ có mưa rào cũng như là có rông.
Trong cơn rông có khả năng xuất hiện lốc xoáy và gió giật mạnh.
Vì vậy mà bà con ngư dân cần hạn chế ra khơi để có thể bảo đảm được an toàn.
Và sau đây sẽ là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.